Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Sáng nay tại quân cảng, Lữ đoàn tàu ngầm 189, Bộ Tư lệnh Hải quân tổ chức lễ thượng cờ cho tàu ngầm 186 mang tên Đà Nẵng và tàu ngầm 187 mang tên Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là hai tàu ngầm cuối cùng trong số 6 tàu ngầm hiện đại được Liên bang Nga đóng mới theo hợp đồng được ký kết năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đến dự và phát biểu tại buổi lễ.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương tinh thần cố gắng khắc phục khó khăn.
Vươn lên làm chủ vũ khí, trang bị kỹ thuật mới, hiện đại của lực lượng tàu ngầm.
Đồng thời khẳng định Đảng và Nhà nước có sự quan tâm đặc biệt và tầm nhìn chiến lược về hiện đại hóa lực lượng hải quân.
Đưa Hải quân Nhân dân Việt Nam tiến gần hơn với trình độ chung của hải quân các nước trong khu vực và thế giới.
Sau lễ thượng cờ, hai tàu sẽ chính thức được đưa vào biên chế huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu thuộc Quân chủng Hải quân.
Lữ đoàn tàu ngầm 189 quyết tâm huấn luyện tốt, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ trong mọi tình huống để bảo vệ biển đảo và thêm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Chiều nay tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tiếp đại sứ Cộng hòa Pháp Bernard Loutrari.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh bày tỏ vui mừng và đánh giá cao sự phát triển tích cực trong quan hệ giữa Việt Nam và Pháp trên mọi lĩnh vực kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược năm 2000.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định hợp tác kinh tế tiếp tục là trụ cột ưu tiên trong quan hệ song phương và chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Pháp đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh hai bên cần hướng tới xây dựng các mối quan hệ đối tác công nghiệp lâu dài trên cơ sở chuyển giao công nghệ mà hai bên cùng có lợi, đồng thời tăng cường hợp tác trong các dự án trọng điểm về cơ sở hạ tầng, năng lượng, hàng không, y tế dược phẩm, môi trường, nông nghiệp, với sự hỗ trợ ODA của Pháp.
Về phần mình, Đại sứ Bertrand Lottorelli khẳng định Pháp luôn coi trọng tăng cường quan hệ hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, y tế, văn hóa, ủng hộ việc sớm ký kết và triển khai hiệu quả hợp tác thương mại tự do Việt Nam-EU, đáp ứng đúng nhu cầu và lợi ích của cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Chiều nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ trao tặng huân huy chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào cho cán bộ chuyên gia quân tình nguyện Việt Nam đã anh dũng chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc Lào thuộc tỉnh Lạng Sơn giai đoạn
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại những cống hiến, thành tích của các đồng chí quân tình nguyện, chuyên gia quân sự Việt Nam nói chung và tỉnh Lạng Sơn nói riêng.
Nhân dịp này, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã trao và truy tặng huân huy chương cho 73 thân nhân các liệt sĩ, các đồng chí nguyên cán bộ, chuyên gia quân sự, quân tình nguyện Việt Nam tỉnh Lạng Sơn tại Lào.
Kỷ niệm 107 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ và 1977 năm cuộc khởi nghĩa Hai Bà Trưng, sáng nay tỉnh Phú Yên long trọng tổ chức lễ trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 23 mẹ và phát động phong trào thi đua yêu nước năm 2015.
Trong đó có một mẹ còn sống là cụ Cù Thị Tụy, 86 tuổi ở xã An Nghiệp, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 22 mẹ đã từ trần.
Tỉnh Phú Yên hiện có 2.274 mẹ được phong, truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Hơn 13 liệt sĩ được tặng bằng Tổ quốc ghi công.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã gửi lời tri ân sâu sắc đến các mẹ.
Và thân nhân, đồng thời chúc các mẹ còn sống trường thọ là tấm gương sáng trong giáo dục, phát huy truyền thống cách mạng, tinh thần yêu nước của các thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.
Hôm nay, Thường vụ Đảng ủy quận Cầu Giấy, Đảng ủy phường Trung Hòa đã đưa ra quyết định khai trừ Đảng đối với bà Tạ Thị Bích Ngọc, nguyên hiệu trưởng trường tiểu học Nam Trung Yên và bà Nguyễn Thị Hương, nguyên phó hiệu trưởng trường Nam Trung Yên.
Trước đó, Hội đồng Kỷ luật của Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy đã cách chức bà Tạ Thị Bích Ngọc và bà Nguyễn Thị Hương với cùng lý do vi phạm nghĩa vụ công chức trong thực thi công vụ, không hoàn thành nhiệm vụ quản lý điều hành, không trung thực trong báo cáo vụ việc xảy ra tai nạn của học sinh tại trường tiểu học Nam Trung Yên, cố tình che giấu vi phạm gây khó khăn cho cơ quan điều tra, vi phạm rất nghiêm trọng chuẩn mực đạo đức nghề nghiệp người giáo viên, tạo dư luận xấu trong xã hội về đạo đức nghề nghiệp và hình ảnh người giáo viên thủ đô nói riêng.
Và ngành giáo dục Việt Nam nói chung. Nhằm thực hiện nhiệm vụ tập hợp phản ánh ý kiến nguyện vọng của đội ngũ doanh nhân, tham mưu cho Đảng, Nhà nước về các chính sách kinh tế xã hội đã được Bộ Chính trị giao trong Nghị quyết 09, cũng như các giải pháp được Chính phủ đề ra trong Nghị quyết 19 và Nghị quyết 35.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, báo cáo cuộc bình chọn các quy định pháp luật năm 2016 đã được công bố.
Theo đó, trong tổng số 237 quy định được đề cử, có 79 quy định nằm ở cấp luật, chiếm 33%, 75 quy định nằm trong các nghị định, chiếm 32% và 69 quy định nằm ở cấp thông tư, chiếm 29%, còn lại là 6% ở các văn bản khác.
Bên cạnh đó, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cũng tiến hành thống kê, phân loại các nội dung liên quan đến các thủ tục hành chính và các quy định liên quan đến điều kiện kinh doanh dựa trên 10 tiêu chí bình chọn về các điểm tốt và kém.
Sau khi được Hội đồng chuyên gia nghiên cứu đánh giá và tham vấn các cơ quan chủ trì soạn thảo về tất cả các quy định được đề cử, nhóm nghiên cứu đã công bố danh sách ngắn 30 quy định tốt và 30 quy định kém nhằm thể hiện đánh giá, quan điểm một cách toàn diện.
Dấu hiệu tích cực là trong tổng số 30 quy định kém được gửi tới các bộ, ngành liên quan lấy ý kiến, đã có 5 quy định được các bộ ngành chủ động điều chỉnh, sửa đổi, 13 quy định đang được các bộ, ngành đưa vào chương trình xây dựng pháp luật để sửa đổi trong thời gian tới.
Hôm nay, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo đánh giá thị trường trái phiếu năm 2016 và định hướng phát triển trong các năm tiếp theo.
Theo đó, thị trường trái phiếu năm 2016 đã đạt được những kết quả nổi bật như.
Đối với trái phiếu chính phủ, khối lượng phát hành đạt 98,3% kế hoạch đề ra, phát hành thành công trái phiếu chính phủ kỳ hạn 30 năm cho nhà đầu tư nước ngoài.
Đối với trái phiếu chính phủ bảo lãnh và trái phiếu chính quyền địa phương, về cơ bản.
Đáp ứng được yêu cầu huy động vốn.
Đối với trái phiếu doanh nghiệp, khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp tăng 203,1% so với năm 2015.
Từng bước trở thành kênh huy động vốn cho các doanh nghiệp để phát triển sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, mặc dù đạt được những kết quả nêu trên, nhưng thị trường trái phiếu về cơ bản quy mô còn nhỏ.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp chưa phát triển, vì vậy Bộ Tài chính đã đưa ra một số giải pháp trọng tâm.
Nhằm phát triển thị trường trái phiếu trong những năm tới như tiếp tục hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Đa dạng hóa các sản phẩm trái phiếu chính phủ, xây dựng lộ trình thu hút nhà đầu tư nước ngoài, nâng cấp cơ sở hạ tầng và công nghệ, đẩy mạnh hợp tác, chủ động hội nhập thị trường quốc tế.
Bộ Xây dựng vừa có công văn yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Gửi kết quả thực hiện việc kiểm tra, rà soát, đánh giá an toàn chịu lực nhà ở.
Và công trình công cộng cũ nguy hiểm tại đô thị về Bộ Xây dựng trước ngày 30 tháng 3 năm 2017.
Trước đó vào tháng 12 năm 2016, thực hiện chỉ thị 05 của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Xây dựng đã có công văn yêu cầu các tỉnh, thành phố báo cáo kết quả rà soát, thống kê.
Đánh giá bước một và phân loại, xác định nhà ở và các công trình công cộng có nguy cơ và dấu hiệu nguy hiểm.
không đảm bảo an toàn chịu lực trước ngày mười năm tháng một năm hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, Bộ mới nhận được báo cáo từ 35 địa phương.
Trong đó có một số địa phương chưa triển khai thực hiện hoặc chưa báo cáo cụ thể.
Về số lượng công trình thuộc đối tượng cần đánh giá.
Cả nước hiện có gần 1.700 nhà trung cư cũ đã xuống cấp, hàng trăm công trình nhà ở.
Bao gồm cả biệt thự đã cũ nát, nguy hiểm.
Việc tổng hợp, thống kê, đánh giá bước một và phân loại, xác định các công trình có nguy cơ.
Dấu hiệu nguy hiểm, không đảm bảo an toàn chịu lực được thực hiện với các nhà trung cư.
Được xây dựng từ trước năm 1994, biệt thự, trụ sở làm việc, công trình công cộng có tuổi thọ trên 60 năm.
Và các công trình khác có dấu hiệu nguy hiểm mất an toàn.
Thời gian gần đây, tình trạng khai thác trái phép gỗ hương giáng có xu hướng gia tăng.
Tại khu vực Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình.
Từ những lời đồn thổi về ý nghĩa phong thủy của gỗ này, nhiều người dân đã bất chấp nguy hiểm.
Xâm nhập vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng để khai thác, gây thiệt hại tài nguyên rừng.
Nguy cơ đe dọa đa dạng sinh học của vườn quốc gia này.
Đây là những tang vật gỗ hương giáng mà lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng bắt giữ.
Thời gian gần đây, lực lượng kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã phát hiện.
Xử lý 15 vụ vi phạm liên quan đến gỗ hương giáng, thu gần 1 tấn gỗ.
Trong đó có 3 vụ khai thác trong lâm phận vườn quốc gia và 12 vụ vận chuyển trên địa bàn vùng đệm. Từ khi vào rừng cho đến khi mà khai thác và vận chuyển trong một cái gốc rễ của cây hương giáng để ra khỏi cái địa bàn thì chỉ trong khoảng một buổi thôi là đối tượng có thể sử dụng được rồi, có thể là thực hiện xong cái hành vi của mình. Và một cái rất là khó khăn nữa là các đối tượng thường sử dụng vào các cái thời gian như là chập choạng tối hoặc là gần sáng á, thì các cái lúc đó là các cái lúc mà khó để mà.
Thực tế hiện nay, việc bày bán gỗ hương giáng diễn ra khá phổ biến tại các hộ dân và các cơ sở kinh doanh đồ gỗ ở Quảng Bình.
Với lời đồn thổi về ý nghĩa phong thủy của loại gỗ này, một gốc hương giáng được bán với giá từ vài trăm ngàn đến vài triệu đồng.
thậm chí lên đến hàng chục triệu. Nhiều người hám lợi lén lút vào rừng khai thác dẫn.
Phận vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng có nguy cơ bị khai thác cạn kiệt.
Lực lượng kiểm lâm của chúng tôi cũng mỏng, và đặc biệt là Hương Giang thì phân bổ nhiều khắp nơi, không đủ lực lượng để trải đều.
Bên cạnh đó là có lực lượng bảo vệ rừng của các thôn bản thông qua cái chương trình bảo vệ phát triển rừng.
Nhưng mà đến nay cũng gặp nhiều khó khăn vì đến giờ là cái tiền quý 3 của chúng tôi là để thanh toán cho khoán bảo vệ rừng.
Đối với các hộ gia đình cá nhân là chưa cấp đủ.
Dẫn đến là để huy động cái lực lượng này tham gia vào công tác quản lý bảo vệ rừng của vườn cũng đang gặp một số khó khăn.
Mặc dù Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và chính quyền địa phương đã có nhiều văn bản về việc kiểm tra.
Xử lý việc khai thác, mua bán, vận chuyển cây hương giáng trái pháp luật.
Nhưng do loại gỗ này chưa được phân loại nhóm theo quy định của nhà nước.
Nên việc xử lý hành vi vi phạm còn khó khăn và trở ngại.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần sớm thực hiện việc phân loại nhóm.
Và xác định giá trị của gỗ hương giáng để việc xử lý các đối tượng vi phạm hiệu quả hơn.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc lên tiếng về đề xuất tăng chi tiêu quốc phòng của Mỹ.
Tập đoàn Samsung công bố kế hoạch cải tổ.
Hôm nay, Bộ Ngoại giao Trung Quốc bày tỏ hy vọng việc Mỹ tăng chi tiêu quốc phòng.
Sẽ có lợi trong việc duy trì hòa bình và ổn định toàn cầu.
Động thái này diễn ra sau khi Washington đề xuất tăng 10.
Chi tiêu quân sự.
Phát biểu tại một cuộc họp báo khi được hỏi về đề xuất tăng chi tiêu quốc phòng của Mỹ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng cho biết, Trung Quốc hy vọng các chính sách.
Và biện pháp liên quan của Mỹ có thể đem lại lợi ích cho việc duy trì hòa bình và ổn định toàn cầu.
Bên cạnh đó, ông Cảnh Sảng cũng cho hay việc liên hệ tăng chi tiêu với tình hình.
Tại Biển Đông là hành động có tính giả thuyết.
Ông cũng nói thêm rằng Trung Quốc hy vọng các quốc gia bên ngoài khu vực thường liên quan đến Mỹ.
Có thể tôn trọng nỗ lực của Bắc Kinh và các quốc gia Đông Nam Á.
Nhằm duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực này.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm nay vừa bỏ phiếu một dự thảo nghị quyết.
Cấm cung cấp trực thăng cho chính phủ Syri, cũng như đưa các tướng lĩnh quân đội Syri vào danh sách đen.
Với cáo buộc sử dụng chất độc hóa học trong các vụ tấn công.
Nghị quyết do Pháp và Anh soạn thảo sau khi có kết quả một cuộc điều tra của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
và Tổ chức Cấm Vũ khí Hạt nhân.
Cuộc điều tra quốc tế cho thấy chính phủ Syri phải chịu trách nhiệm cho ba vụ tấn công có sử dụng khí clo.
Và IS đã sử dụng khí mù tạt.
Nga đã 6 lần bỏ phiếu phủ quyết dự thảo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về Syri.
Kể từ khi cuộc nội chiến bắt đầu vào năm hai nghìn mười.
Trung Quốc cũng đã 5 lần bỏ phiếu phủ quyết dự thảo nghị quyết này.
Hiện chưa rõ lập trường của Trung Quốc trong cuộc bỏ phiếu hôm nay.
Cuộc bỏ phiếu này của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc có thể làm lu mờ triển vọng kết quả.
Các cuộc đàm phán hòa bình giữa các bên tại Syri bắt đầu diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ tuần trước.
Liên quan đến tiến trình Brexit, cựu Thủ tướng Anh John Major vừa chỉ trích chính phủ Anh.
Hiện đang tô vẽ một viễn cảnh quá lạc quan về Brexit, đồng thời cho biết các cuộc thảo luận.
Cứng nhắc với những yêu cầu quá cao khiến Anh ít cơ hội phù hợp với những lợi ích của thị trường chung EU.
Phát biểu tại Viện Nghiên cứu Quốc tế Hoàng gia Anh.
cựu thủ tướng anh john mayer vừa chỉ trích chính phủ anh hiện đang tô vẽ một viễn cảnh quá lạc quan về brexit
Major thuộc đảng bảo thủ cho rằng chính phủ của Thủ tướng May không trung thực.
Ông John Major cũng cảnh báo những người ủng hộ dự luật Brexit sẽ phải chịu hậu quả.
Từ kế hoạch của bà May rút Anh khỏi thị trường chung châu Âu.
Hiện Thủ tướng May đang đứng trước áp lực phải có được sự phê chuẩn nhanh chóng của Quốc hội Anh.
Do đã cam kết với các lãnh đạo châu Âu sẽ kích hoạt điều khoản 50 thủ tục pháp lý.
Khởi động tiến trình đàm phán 2 năm về Brexit vào cuối tháng 3 tới.
Ngày 1 tháng 2 vừa qua, dự luật Brexit về kích hoạt điều khoản 50 của Hiệp ước Lisbon đã được thông qua tại Hạ viện Anh.
Và theo kế hoạch, dự luật Brexit sẽ được bỏ phiếu để thông qua tại Thượng viện vào ngày 1 tháng 3 và ngày 7 tháng 3 tới.
Nhà chức trách Đức vừa thông báo rạng sáng nay, cảnh sát nước này đã tiến hành đột kích vào một nhà thờ Hồi giáo.
Ở thủ đô Berlin, địa điểm hay lui tới của tên Anis Amri.
Nghi phạm chính thực hiện vụ tấn công bằng xe tải vào chợ Giáng sinh Brightside Flat.
Ở Berlin hồi tháng 12 năm 2016, khiến 12 người thiệt mạng và hơn 50 người bị thương.
Khoảng 460 cảnh sát đã cùng lúc đột kích vào nhiều căn hộ, hai cơ sở kinh doanh và 6 xà lim trong hai nhà tù ở Berlin.
Để thu thập bằng chứng liên quan tới hoạt động khủng bố của các phần tử cực đoan.
Cảnh sát Đức cũng tiến hành các cuộc bố ráp tại 23 địa điểm khác, tuy nhiên chưa có thông tin về các đối tượng bị bắt giữ.
Cảnh sát cho biết nhà thờ Hồi giáo ở thủ đô Berlin và một số địa điểm cầu nguyện của người Hồi giáo.
Được gọi là Fussilet 33 đã bị cấm.
Hoạt động theo lệnh tòa án đưa ra hôm 15 tháng 2 vừa qua.
Một tuần sau lệnh cấm, các cơ sở tín ngưỡng này dường như đã đóng cửa.
Nhưng cảnh sát nghi ngờ các điểm này vẫn là nơi các phần tử cực đoan sử dụng để tuyển mộ lực lượng.
Và quyên góp tài chính cho tổ chức khủng bố IS tại Syri.
Hôm nay, Samsung, tập đoàn kinh tế lớn nhất của Hàn Quốc, vừa công bố một loạt kế hoạch cải tổ cơ cấu điều hành của mình.
Trong đó có cả việc giải thể ban chiến lược tương lai, vốn đóng vai trò đầu não quyết định các chính sách chiến lược của Samsung.
Theo các kế hoạch cải tổ, các chi nhánh trực thuộc của Samsung sẽ tự đưa ra quyết định về kinh doanh.
Thông qua những cuộc họp của ban giám đốc của chính các chi nhánh.
Trong khi tập đoàn Samsung sẽ ngừng cuộc họp hàng tuần của các quan chức hàng đầu.
Phát biểu với các nghị sĩ hồi tháng 12 năm 2016 vừa qua, nhà lãnh đạo trên thực tế của Samsung.
Ông Lee Jae-yong tuyên bố sẽ giải thể ban này do bị phê phán.
Là dính líu đến vụ bê bối dẫn đến việc Tổng thống Park Geun-hye bị Quốc hội luận tội.
Bản thân ông Lee Jae-yong hiện đã bị bắt giữ với cáo buộc liên quan đến vụ trên.
Nhiều quan chức của Samsung cho biết sau khi ban chiến lược tương lai bị giải thể.
Các ban giám đốc của các chi nhánh trực thuộc tập đoàn này sẽ tiến hành cải tổ nhân sự.